liệu những góc khuất nào sẽ tiếp tục được phơi bày trong giai đoạn hai của vụ án sống động này
những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi cập nhật để gửi đến quý vị
Khoảng 1 hectare thuộc dự án khu dân cư Bắc Phước Kiển với một số cá nhân, tổ chức có giao dịch với Trương Mỹ Lan để chuyển nhượng bất động sản dự án. Hội đồng.
Xét xử yêu cầu trả lại số tiền nhận từ bị cáo Trương Mỹ Lan hoặc nộp tiếp tiền theo giao dịch đã thỏa thuận và được nhận lại cổ phần, dự án, bất động sản để tiếp tục thực hiện. Hội đồng xét xử sơ thẩm yêu cầu giao lại 143 bản chính.